Dân tộc ta đã có một truyền thống lịch sử đáng tự hào.
Truyền thống ấy đã trở thành nguồn cảm hứng mãnh liệt trong nhiều tác phẩm nghệ thuật.
Trong đó có nghệ thuật ngôn từ, đặc biệt từ đầu thế kỷ 20 đến nay.
Bởi vậy, vấn đề nghiên cứu văn học về đề tài lịch sử để thấu hiểu, cảm nhận.
Nhận định về những thành tiệu và giới hạn của mảng tác phẩm đặc biệt này là vô cùng cần thiết.
Đồng thời giúp đưa ra những ý kiến, kiến nghị trong việc đổi mới nội dung.
Chương trình, phương pháp tiếp cận các tác phẩm văn học về đề tài này trong nhà trường các cấp.
Trên tinh thần ấy, tháng 5 năm 2019, tại trường Đại học Hồng Đức, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã diễn ra hội thảo khoa học quốc gia với chủ đề Nghiên cứu và giảng dạy văn học về đề tài lịch sử dân tộc.
Do trường Đại học Hồng Đức và tạp chí Văn nghệ Quân đội phối hợp tổ chức.
Sau gần một năm xây dựng ý tưởng và thông báo hội thảo.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 60 bản đăng ký.
Hơn 50 bản.
Tham luận toàn văn của các nhà văn, nhà nghiên cứu trên nhiều miền đất nước.
Nhìn chung, các tham luận và ý kiến phát biểu đều hướng tới thể hiện những vấn đề học thuật mới.
Được thực hiện nghiêm túc, công phu và tâm huyết.
Điều đó có thể nói cũng là một ghi nhận cho nỗ lực của những người tổ chức hội thảo.
Hiện nay thì nhà trường đang tổ chức đào tạo 3 chuyên ngành tiến sĩ và 4 chuyên ngành thạc sĩ.
Về thuộc ngành lịch sử và văn học ngữ văn.
Nên hội thảo lần này thì cũng là một dịp rất tốt để vừa là để cán bộ giảng viên nhà trường công bố những nghiên cứu mới.
Được giao lưu trao đổi chuyên môn học thuật với các nhà văn, các nhà khoa học.
Các giáo sư đến từ các trường đại học, các học viện cũng như là tạp chí Văn nghệ Quân đội.
Đồng thời cũng là dịp để cán bộ giảng viên, học viên và sinh viên nhà trường.
Được tiếp cận với những hướng nghiên cứu mới để nâng cao năng lực nghiên cứu.
Cũng như là qua đó.

Lam Kinh hiện còn bia Vĩnh Lăng và nhiều bảo vật quốc gia khác.
Đủ sức nhắc gợi lịch sử hào hùng của tổ tiên với con cháu hôm nay.
Sự nhắc gợi ấy cũng chính là một nguồn cảm hứng lớn để các nhà văn hiện đại và đương đại.
Sáng tạo những tác phẩm văn học về đề tài lịch sử dân tộc.
Góp phần làm nên một nền văn học Việt Nam giàu bản sắc.
Quan sát đời sống văn học đương đại thì có thể thấy là.
Có mấy xu hướng nổi bật của văn học về đề tài lịch sử.
Thứ nhất là xu hướng phục dựng, diễn giải lịch sử.
Thứ hai là xu hướng tưởng tượng, hư cấu một cách khá phóng túng về lịch sử.
Và thứ ba là xu hướng nhận thức lại và đối thoại với lịch sử.
Và cũng dễ dàng nhận thấy là thành tựu của các sáng tác văn học về đề tài lịch sử.
Thì tập trung chủ yếu ở các thể loại văn xuôi tự sự, đặc biệt là tiểu thuyết.
Một số tiểu thuyết của các nhà văn như là Nguyễn Xuân Khánh, Hoàng Quốc Hải.
Võ Thị Hảo thì đã gây được sự chú ý cho người đọc.
Và đã làm cho người đọc yêu thích văn học và lịch sử hơn.
Trên thực tế, từ sáng tác nghiên cứu đến giảng dạy tác phẩm văn học.
Về đề tài lịch sử dân tộc vẫn còn những khoảng cách khá lớn.
Ở trường Đại học Hồng Đức cũng như ở nhiều trường đại học khác trên cả nước.
Văn học về đề tài lịch sử mới chỉ dừng lại ở sự lồng ghép trong các chuyên đề.
Về giai đoạn văn học sử hay các chuyên đề về thể loại.
Hoặc cao hơn là các luận văn thạc sĩ, các nghiên cứu sau đại học.
Chứ chưa hình thành như một bộ môn riêng biệt.
Ở các cấp học phổ thông, văn học về đề tài lịch sử hầu như là các tác phẩm.
Được sáng tác trước năm 1975, đôi khi bị lẫn vào các tác phẩm văn học.
Về đề tài chiến tranh cách mạng.
Nói chung, việc tiếp cận với các tác phẩm văn học lịch sử của văn chương đương đại.
Là khá hiếm hoi. Đây cũng là một trăn trở của nhiều nhà nghiên cứu.
Nhà giáo giàu tâm huyết.
Những tác phẩm gắn liền với lịch sử dân tộc vẫn là những tác phẩm hay.
Vẫn được ưu tiên để chọn lựa trong cái chương trình cứng của ở phổ thông.
Cũng như là ở giảng đường đại học.
Ví dụ như là Hịch tướng sĩ Cao Bình Ngô, rồi Tuyên ngôn độc lập.
Những tác phẩm không bao giờ cho dù thay đổi kiểu gì.
Thì cũng không thể nào mà bước ra khỏi cái chương trình giáo khoa được.
Cho nên vì vậy mà như chúng ta vẫn thấy rằng những tác phẩm mà rất hay.
Chúng ta đã từng học đấy, của Nguyễn Minh Châu, của Nguyễn Khải.
Là những tác phẩm về.
Về lịch sử.
Cho nên là vì vậy cái việc ưu tiên.
Cái việc quan tâm cho những cái tác phẩm gắn liền với lịch sử dân tộc.
Vẫn là ưu tiên số 1 trong cái chương trình phổ thông.
Cũng như là ở sàn thương mại.
Các nhà văn nỗ lực đổi mới cách viết để nhằm hấp dẫn bạn đọc.
Để cho bạn đọc khi cầm cuốn tiểu thuyết lịch sử của mình.
Đọc một vài trang thì cố gắng đọc hết được cái cuốn của mình.
Thế và trong những cái cách làm mới tiểu thuyết lịch sử.
Thì có người là đưa đề tài đồng tính vào này.
Để mà hiện đại hóa lịch sử.
Bằng những cái vấn đề mà con người đương đại hôm nay đang quan tâm.
Có người cố gắng vén cái lớp sương mù của lịch sử.
Để chúng ta nhìn thấy những cái vấn đề đời thường.
Thậm chí là đưa cả cái ngôn ngữ ngôn tình vào.
Để mà làm mới đề tài lịch sử.
Thì từ góc nhìn một người nghiên cứu khá là lạc quan.
Thì tôi cho rằng nếu càng có nhiều khuynh hướng.
Thì nền văn học Việt Nam sẽ càng phong phú và đa dạng.
Và khi mà nó phong phú đa dạng.
Có những tác phẩm thành công chúng ta.
Lựa chọn, chúng ta tuyển lựa tất nhiên là kỹ lưỡng.
Theo cái tiêu chí là phù hợp với tâm lý này, nhận thức này.
Và cái tính giáo dục để đưa được những cái trang văn ấy vào.
Trong những cái phần đọc thêm.
Khi mà học sinh ở trường phổ thông học lịch sử.
Thì chắc chắn là học sinh sẽ yêu thích lịch sử hơn.
Trở lại với hội thảo khoa học quốc gia.
Nghiên cứu và giảng dạy văn học về đề tài lịch sử dân tộc.
Do trường Đại học Hồng Đức và tạp chí Văn nghệ Quân đội đồng tổ chức.
Có thể nói với chất lượng của các tham luận.
Và ý kiến phát biểu, hội thảo đã đặt ra được nhiều vấn đề đáng quan tâm.
Về mảng sáng tác rất đặc biệt này của văn học Việt Nam hiện đại và đương đại.
Tuy nhiên, câu chuyện nghiên cứu và giảng dạy văn học về đề tài lịch sử.
Là câu chuyện không chỉ bàn một lần là xong.
Vì thế hội thảo này hứa hẹn sẽ là một gợi mở.
Cho sự tiếp tục của nhiều hội thảo khoa học về văn học lịch sử sau này.